9 ca COVID-19 trong cộng đồng. Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những thông tin nổi bật sẽ có trong bản tin tối ngày hôm nay. Bây giờ xin mời quý vị cùng đến với phần thông tin chi tiết.
Để mở đầu bản tin, xin mời quý vị đến với phần thông tin cập nhật ngày 8 tháng 11.
Tính từ 16 h ngày 7 tháng 11 đến 16 h ngày 8 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 7.988 ca nhiễm mới.
Trong đó 34 ca nhập cảnh và 7.954 ca ghi nhận trong nước, tăng 323 ca so với ngày trước đó. Tại 55 tỉnh, thành phố, có 2.237 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh 1.316, Đồng Nai 969, Bình Dương 823, An Giang 531, Tiền Giang 392, Kiên Giang 363, Tây Ninh 354, Đồng Tháp 351.
Bình Thuận 267, Bạc Liêu 229, Cà Mau 222, Cần Thơ 178, Bà Rịa Vũng Tàu 149, Vĩnh Long 149, Long An 136, Hà Giang 133, Đắk Lắc 133, Hà Nội 111.
Khánh Hòa 80, Bình Phước 79, Bến Tre 69, Bắc Ninh 68, Nam Định 67, Đắk Nông 60, Gia Lai 59, Nghệ An 58, Phú Thọ 57, Bắc Giang 56, Hậu Giang.
54, Ninh Thuận 52, Trà Vinh 51, Bình Định 50, Quảng Bình 30, Lâm Đồng 29, Thanh Hóa 27, Đà Nẵng 21, Hưng Yên 18, Hà Tĩnh 17, Hải Phòng 16, Thái Nguyên 16, Thừa Thiên Huế 14, Quảng Ngãi 14, Quảng Nam 14, Sơn La 11, Hải Dương 11, Quảng Ninh 10, Hà Nam 9, Vĩnh Phúc 9, Phú Yên 7, Con Tum 4, Điện Biên 4, Ninh Bình 2, Lai Châu 2, Tuyên Quang 2, Thái Bình 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều.
So với ngày trước đó, Bạc Liêu giảm 69, Tây Ninh giảm 39, Kiên Giang giảm 35.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng 307, Tiền Giang tăng 159, An Giang tăng một trăm linh.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 6.988 ca trên một ngày.
Tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 976.672 ca nhiễm.
Đứng thứ 38 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 9.915 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 971.711.
Trong đó có 838 658 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 4 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thử phát trên địa bàn trong mười 4 ngày qua.
Ninh Bình, Yên Bái, Bắc Cạn, Cao Bằng.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 439 940, Bình Dương 239 728, Đồng Nai 73 142, Long An 35 897, Tiền Giang.
Hai, tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế cdc kcb vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày một.
Tổng số ca được điều trị khỏi 841 475.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.390 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 2 379, thở oxy dòng cao hfnc.
Thở máy.
Không xâm lấn 119, thở máy xâm lấn 306, ECMO mười ba.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ mười bảy h 30 phút ngày bảy tháng mười một đến mười bảy h 30 phút ngày tám tháng mười một, ghi nhận 67 ca tử vong.
Tại tp hcm 35, Đồng Nai 11, Bình Dương 8, Tây Ninh 2, Kiên Giang 2, An Giang 2, Khánh Hòa 1, Bình Phước 1, Cần Thơ 1, Hậu Giang 1, Đắk Lắc 1, Sóc Trăng 1, Bạc Liêu 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 22.598 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong, Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
số ca tử vong trên một triệu dân xếp thứ một trăm ba mươi ba trên hai trăm hai mươi ba quốc gia và vùng lãnh thổ

Chuyển sang một thông tin khác được bàn luận trong kỳ họp thứ hai của Quốc hội liên quan đến dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Trong phát biểu, đại biểu Quốc hội Phạm Khánh Phong Lan, đoàn Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Dịch COVID-19 là phép thử để chúng ta nhìn lại năng lực điều trị thực sự.
Cụ thể, đóng góp ý kiến về phòng chống dịch của chính phủ, đại biểu Phạm Khánh Phong Lan, đoàn Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Có thể nói chúng ta đã tương đối kiểm soát được tình hình dịch bệnh. Trước hàng ngàn người đã ra đi vì dịch COVID-19.
Nên cần làm sao để công tác phòng chống dịch của chúng ta hiệu quả hơn trong thời gian sắp tới và khắc phục được những gì đã xảy ra.
Thực tế nhìn công tác phòng chống dịch từ thành phố Hồ Chí Minh có thể thấy hậu quả như vậy và đây là những bài học hết sức sương máu và cần thiết.
Theo đại biểu Lan, chúng ta phải xem lại thực trạng hệ thống y tế cơ sở, đây không phải lần đầu tiên nói về việc này.
Bản thân đã tham gia đại biểu Quốc hội khóa thứ ba, trong tất cả khóa chỉ có chỉ tiêu dành 30% ngân sách cho y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Nhưng số địa phương thực hiện được điều này còn đếm trên đầu ngón tay. Chưa kể 30% chưa đáng kể so với cần thiết nhu cầu của người dân.
Đại biểu Lan nhấn mạnh. Bởi vậy, đại biểu cho rằng phải có phân bổ thế nào để thực sự đáp ứng quy mô với dân cư, chứ không phải vấn đề phân chia địa lý.
Cần có chính sách xuyên suốt một chủ trương quan điểm từ chính phủ và chỉ đạo của Bộ Y tế để có chính sách cụ thể, đặc biệt trong vấn đề xây dựng về quan điểm.
Có thể nói chưa có giai đoạn nào như giai đoạn vừa qua.
Rất cực khổ, không chỉ làm nhiệm vụ chỉ đạo ở trên về nền pháp lý hướng dẫn cho các địa phương, mà thực sự Bộ Y tế đã vào cuộc rất cực khổ.
Nhưng nếu chúng ta không giải quyết được vấn đề thuộc về căn cơ thì chắc chắn chúng ta tiếp tục bị động.
Nói về vấn đề y tế cơ sở, đại biểu Lan cho rằng không phải chỉ vấn đề về tiền mà còn vấn đề về nhân lực, làm sao để thu hút được nguồn nhân lực có trình độ cao.
Có những hiểu biết đủ để có thể hoạt động cho tốt chứ không phải như hiện nay, chính sách như chấp vá thay đổi về tổ chức.
Vấn đề thứ hai.
Theo đại biểu Lan là vấn đề về hệ thống điều trị.
Có thể nói dịch COVID-19 là phép thử để chúng ta nhìn lại năng lực điều trị thực sự của chúng ta như thế nào.
Chỉ một cơn đại dịch là tan tác hết.
Theo đại biểu, mặc dù đã thiếu, yếu nhưng lại bỏ quên lực lượng y tế tư nhân.
Tức là hệ thống y tế tư nhân chưa được huy động kịp thời, chưa có được những cơ chế tham gia phòng chống dịch chưa đúng.
Bởi cái gì chúng ta cũng muốn bao cấp thì y tế tư nhân không thể tham gia được.
Chốt lại vấn đề, đại biểu Lan cho rằng.
quan trọng là thay đổi
Thay đổi về mặt quan điểm tất cả những gì chúng ta phải trả giá trong thời gian vừa qua.
Là hệ quả để lại khi mà hệ thống y tế của chúng ta chưa đủ mạnh.
Mà chưa đủ mạnh thì bên cạnh lỗi chủ quan của mỗi người còn là lỗi của chủ trương, chính sách.
Làm sao phải tạo điều kiện cho nhân viên y tế, đặc biệt là cho cán bộ quản lý.
Có cơ hội môi trường phát triển về y đức chứ không phải lúc để xảy ra chuyện.
Thì chúng ta lại sử dụng các biện pháp hành chính, tố tụng hình sự để xử lý.
Thưa quý vị, đại dịch COVID-19 không chỉ cướp đi mạng sống của khoảng 22.000 người Việt Nam.
mà còn khiến nhiều phận trẻ em phải chịu cảnh mồ côi.
Từ đó công tác chăm sóc, nuôi dưỡng trẻ mồ côi đang trở thành vấn đề.
Được dư luận đặc biệt quan tâm.
Và thời gian qua, việc này trở thành vấn đề quan tâm hàng đầu của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cụ thể, theo dữ liệu của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, tính đến hết ngày 21 tháng 10.
Đại dịch Covid-19 đã khiến 2.352 trẻ em lâm vào cảnh mồ côi.
Tập trung nhiều nhất ở tp hcm 1 584 em.
Và một số tỉnh thành phố phía Nam như Bình Dương 233 em, Đồng Nai 121 em.
Long An 85 em, Đồng Tháp 72 em, Tiền Giang 51 em, An Giang 35 em.
Trong số này có 73 em mồ côi cả cha và mẹ, 2.279 em mồ côi cha hoặc là mẹ.
Để thực hiện hóa chủ trương chăm sóc, nuôi dưỡng tốt cho trẻ em mồ côi.
Chính phủ đã ban hành liên tiếp nhiều chính sách như Nghị định số 20 20.
21 ndcp về chính sách trợ giúp xã hội đối với đối tượng bảo trợ xã hội.
Chính sách hỗ trợ trẻ em tại nghị quyết số 68 2021 ndcp ngày 1 tháng 7 năm 2021 của Chính phủ.
Và quyết định số 23/2021 QĐ-TTg ngày 7 tháng 7 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Về một số chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch covid mười chín.
Ngày 23 tháng 9, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã gửi văn bản tới Ủy ban nhân dân các tỉnh thành.
Về việc nuôi dưỡng trẻ mồ côi, trong đó nêu rõ 6 vấn đề mấu chốt như ưu tiên nuôi dưỡng trẻ.
Trong môi trường gia đình, khuyến khích xã hội hóa công tác chăm sóc nhận con nuôi các trẻ mồ côi.
Dựa trên nguyện vọng của các em và gia đình các em.
Ngày 16 tháng 10, Văn phòng Chính phủ có công văn số 7538 VPCP KGVX ngày 16 tháng 10 năm 2021.
Truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng với ngành lao động thương binh và xã hội.
Bên cạnh rà soát các trường hợp phải đề xuất giải pháp trong thời gian tới.
Để không trẻ mồ côi nào thiếu sự quan tâm, chăm sóc, bảo vệ.
Với phương châm không để trẻ mồ côi nào thiếu sự quan tâm, chăm sóc, bảo vệ.
Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã vận động các nhà tài trợ đồng hành.
Cùng quỹ hỗ trợ trẻ em mồ côi do dịch covid mười chín.
Tính đến ngày 18 tháng 10, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam đã phối hợp với 28 tỉnh thành phố.
Hỗ trợ 7,78 tỷ đồng cho 1.556 em mồ côi cả cha và mẹ.
Trẻ em có hoàn cảnh khó khăn mồ côi cha hoặc là mẹ do đại dịch covid mười chín với mức hỗ trợ 5 triệu đồng một em.
Ngoài kinh phí hỗ trợ cho trẻ mồ côi, Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam đã hỗ trợ tiền mặt và hiện vật.
Cho 12.800 em bị ảnh hưởng bởi covid mười chín với tổng kinh phí trên 7 tỷ đồng.
Thời gian tới, Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam tiếp tục phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội các tỉnh.
Thành phố triển khai hỗ trợ trẻ em mồ côi cha, mẹ do dịch covid mười chín với đỉnh mức 5 triệu đồng mỗi em mồ côi cha hoặc mẹ.
20 triệu đồng mỗi em mồ côi cả cha và mẹ.
Dự kiến đến hết ngày 31 tháng 12, sẽ có 2.500 em mồ côi do dịch COVID-19 được nhận hỗ trợ của Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Với tổng kinh phí hỗ trợ trên 14 tỷ đồng.
Đây là nguồn động viên khích lệ giúp các em có điều kiện khắc phục khó khăn trước mắt và là động lực để các em có niềm tin trong cuộc sống.
Hiện Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã công bố con số hơn 11 tỷ đồng hỗ trợ cho hơn 2.500 trẻ mồ côi do Covid-19.
Chuyển sang một thông tin về tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thông tin mới nhất từ Trung tâm Kiểm soát bệnh tật Tp hcm HCDC.
Sở Y tế tp hcm thành lập 10 đoàn đi kiểm tra công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các quận huyện có số F tăng cao như là huyện Hóc Môn, huyện Nhà Bè, huyện Bình Chánh hay quận 12.
Qua đó, huyện Nhà Bè và Cần Giờ đã chuyển thành vùng có nguy cơ cao.
Qua giám sát hoạt động phòng chống dịch covid mười chín tại huyện Nhà Bè.
Tính từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 4 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm ghi nhận có 2.551 ca f.
Trong đó có 1.750 ca khẳng định bằng xét nghiệm RT-PCR và 801 ca test nhanh.
Qua đánh giá, các ca bệnh được phát hiện từ các công nhân dương tính làm việc.
Tại hai khu công nghiệp lớn là Hiệp Phước và Long Hậu.
Các công nhân này cư ngụ tại các khu nhà trọ trên địa bàn.
Hiện huyện Nhà Bè có 770 ca F đang được cách ly và điều trị tại nhà.
Trong đó có 395 ổ dịch hộ gia đình, 19 ổ dịch cộng đồng.
Việc cấp phát các túi thuốc A, B và C cũng được huyện Nhà Bè thực hiện kịp thời.
Và theo đúng quy định, riêng túi thuốc C huyện đã cấp phát 100% số lượng.
Huyện Nhà Bè hiện có 7 trạm y tế lưu động do lực lượng quân y hỗ trợ, quản lý và chăm sóc f.
Tuy nhiên, theo dự kiến đến cuối tháng 11 năm 2021, lực lượng quân y sẽ ngưng hỗ trợ cho các địa phương.
Bác sĩ Nguyễn Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Huyện Nhà Bè có nhiều khu công nghiệp, lại có cảng biển, biến động dân cư cao.
Nên nguy cơ xảy ra dịch bệnh covid mười chín sẽ cao.
Áp lực của huyện Nhà Bè cũng là áp lực chung.
Tương tự như đối với các quận huyện có khu công nghiệp đóng trên địa bàn.
Trong bối cảnh công nhân cư ngụ tập trung tại các khu nhà trọ là nguồn lây nhiễm nguy cơ cao.
Đòi hỏi phải có biện pháp kiểm soát dịch chặt chẽ tại các khu công nghiệp và khu nhà trọ công nhân.
Trong khi đó, theo báo cáo từ Trung tâm Y tế huyện Bình Chánh.
Từ đầu tháng 10 đến nay, toàn huyện có 6.201 ca f được phát hiện bằng test nhanh và RT PCR.
Trong đó số ca f cao nhất thuộc ba xã Vĩnh Lộc A, Phạm Văn Hai và Lê Minh Xuân.
Nguyên nhân do sự hoạt động trở lại của các khu công nghiệp tại đây.
Đa số các ca bệnh phát hiện tại huyện nằm trong các khu nhà trọ và đã được xử lý theo đúng quy định.
Tại huyện Bình Chánh có 3.514 ca f đủ điều kiện được cách ly điều trị tại nhà.
Các trường hợp này 100% đã được cấp đủ các túi thuốc AB và 522 túi thuốc C.
Bên cạnh đó, huyện Bình Chánh vẫn còn 8 trạm y tế lưu động do lực lượng quân y hỗ trợ.
Qua đánh giá cho thấy hiện tình hình dịch covid mười chín tại huyện Bình Chánh vẫn đang được kiểm soát.
Theo bản đồ covid mười chín của Sở Thông tin và Truyền thông, đến sáng ngày 8 tháng mười một.
Thành phố Hồ Chí Minh có hai huyện vùng cam cấp 3 nguy cơ cao.
Đó là huyện Nhà Bè và huyện Cần Giờ.
Liên quan đến dịch bệnh tại Hải Phòng.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
vừa quyết định cho hàng vạn học sinh các cấp trên địa bàn tạm dừng đến trường.
vì xuất hiện hai học sinh của trường trung học cơ sở Bắc Hà là F0.
Liên quan đến ca bệnh từ Gia Lai trở về.
Cụ thể, ngày 8 tháng 11, thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Của quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Địa phương vừa ghi nhận 7 trường hợp dương tính với sars cov hai.
Trong đó 6 trường hợp là người thân trong gia đình trú tại đường Trần Tất Văn, phường Tràng Minh, bao gồm VVD sinh năm 1999, VVC sinh năm 1956, PTM sinh năm 1958, VPT sinh năm 2004, VVD sinh năm 2007 và VVH sinh năm 2007.
Qua giả soát truy vết, lực lượng chức năng bước đầu xác định ít nhất có hơn 130 F1.
Trong đó 16 F1 tại trường Trung học phổ thông Trần Hưng Đạo, huyện An Lão.
Quận Kiến An nhận định các ca bệnh tại phường Tràng Minh có tính chất phức tạp.
Thời gian diễn biến từ nhiều ngày, liên quan nhiều địa điểm, nhiều người.
Đặc biệt khu vực chợ Phù Lưu, trường trung học cơ.
Sở Bắc Hà, trường Trung học phổ thông Trần Hưng Đạo.
Quận Kiến An và Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đã quyết định cho học sinh các cấp.
Trung tâm dạy nghề và giáo dục thường xuyên, trung tâm kỹ năng sống.
Ngoại ngữ trên địa bàn quận tạm thời dừng đến trường từ ngày 8 tháng 11.
Trong khi đó, lãnh đạo quận Hồng Bàng cho biết.
Địa phương cũng vừa khẩn cấp thông báo cho học sinh trường trung học cơ sở Hồng Bàng tạm nghỉ.
Vì có học sinh là F2 trở thành F.
Quyết định cho học sinh nghỉ học để lực lượng chuyên môn triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Truy vết, giả soát người liên quan.
Ngoài ra thì trường tiểu học An Đồng thuộc huyện An Dương cũng tiếp tục cho học sinh nghỉ học.
Để làm xét nghiệm lần hai. Trước đó, trường tiểu học này ghi nhận 2 ca F.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh diễn ra phức tạp tại Thái Nguyên.
Thì mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Thái Nguyên vừa ban hành văn bản 3882 UBNDVP.
về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, từ 10 giờ ngày 8 tháng 11, các cơ sở kinh doanh ăn uống tạm dừng kinh doanh tại chỗ.
Chỉ được bán mang về. Các hoạt động tại siêu thị, chợ và một số cơ sở kinh doanh thiết yếu.
Phải đảm bảo giãn cách, thực hiện các yêu cầu phòng chống dịch.
Thành phố yêu cầu các phường Cam Giá, Trung Thành, Phan Đình Phùng, Hoàng Văn Thụ.
Quang Triều, Quang Vinh huy động toàn bộ lực lượng khẩn trương truy vết.
Xét nghiệm, phong tỏa các địa điểm liên quan đến ca dương tính.
Tính từ ngày 2 tháng 11 đến nay, thành phố Thái Nguyên ghi nhận 35 ca dương tính.
Trong đó nhiều f cộng đồng không rõ nguồn lây.
Trái ngược với Thái Nguyên, tình hình dịch bệnh ở Phú Thọ những ngày này dường như đã giảm nhiệt.
So với những ngày đầu bùng dịch. Theo đó, thay vì hàng chục ca mắc mới mỗi ngày,
Từ mùng 6 tháng 11 đến nay, số ca mắc mới cho cộng đồng chỉ còn từ 4 đến 5 ca một ngày. Từ 18 h ngày.
Ngày 7 tháng 11 năm 2021 đến 6 giờ ngày 8 tháng 11, tỉnh Phú Thọ ghi nhận 21 ca mắc mới COVID-19.
Cụ thể tại Lâm Thao 6 ca.
Thành phố Việt Trì.
Trong các trường hợp mắc mới có một trường hợp trở về từ Bình Dương.
Trường hợp F1 hoặc trong vùng phong tỏa đều đã được cách ly, theo dõi và quản lý.
Năm trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Từ ngày 14 tháng 10 đến nay, toàn tỉnh ghi nhận 1.088 ca mắc covid mười chín.
Đáng mừng là trong những ngày gần đây, số ca mắc mới trong cộng đồng đã giảm đáng kể.
Từ ngày 6 tháng 11 đến nay, mỗi ngày số ca mắc mới trong cộng đồng chỉ từ 4 đến 5 ca.
So với những ngày đầu, số mắc mới trong cộng đồng lên đến hàng chục ca mỗi ngày.
Hiện nay, toàn tỉnh Phú Thọ đang duy trì ở cấp độ 2 với số ca mắc mới trong cộng đồng.
Xấp xỉ 7,73 ca trên 100.000 dân một tuần.
Người dân từ mười tám tuổi trở lên đã được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Cấp huyện, tỉnh có 12 trên 13 huyện ở cấp độ 2, gồm thành phố Việt Trì.
Thị xã Phú Thọ, các huyện Lâm Thao.
Tam Nông, Thanh Thủy, Cẩm Khê, Hà Hòa, Thanh Ba, Tuyên Sơn và Yên Lập.
Chỉ còn huyện Đoan Hùng đang ở cấp độ 1.
Cấp xã, toàn tỉnh có 5 xã ở cấp độ 4 là Chu Hóa, thành phố Việt Trì.
Thị trấn Thanh Sơn, xã Thục Luyện, Sơn Hùng, huyện Thanh Sơn, xã Văn Luông, huyện Tân Sơn.
Hai xã ở cấp độ 3 là Kim Thượng, huyện Tân Sơn và xã Ngọc Đồng, huyện Yên Lập.
Xã ở cấp độ 2 và 178 xã phường thị trấn còn lại ở cấp độ.
Một thông tin đáng chú ý khác liên quan đến tình hình dịch bệnh tại Đà Nẵng.
Sau khi thực hiện xét nghiệm diện rộng, tỉnh này đã phát hiện 9 ca COVID-19 trong cộng đồng.
Theo đó, các ca cộng đồng này phần lớn là phát hiện qua xét nghiệm đại diện hộ gia đình.
và hộ kinh doanh dịch vụ ăn uống tại hai phường là An Hải Bắc và Nại Hiên Đông.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Cụ thể phường An Hải Bắc có 3 ca và phường Nại Hiên Đông có 6 ca.
Trong đó tại 128 Nguyễn Trung Trực có 2 ca.
Tại 31 Nại Nghĩa 7 cùng phường Nại Hiên Đông ghi nhận 2 ca, đều thông qua xét nghiệm hộ gia đình.
Ngoài ra trên địa bàn quận Sơn Trà còn ghi nhận 3 ca mắc mới là F1 đã được cách ly tập trung.
Một ca trong khu phong tỏa và 2 ca về từ tp hcm.
Từ ngày 3 tháng 11 đến nay, thành phố Đà Nẵng liên tục ghi nhận ca mắc mới xuất hiện trong cộng đồng.
Các chuỗi lây nhiễm mới phát hiện phần lớn tập trung ở quận Sơn Trà.
Đặc biệt tại phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông.
Trước nguy cơ số ca mắc tăng lên, thành phố Đà Nẵng đã thực hiện kế hoạch xét nghiệm Sars cov hai.
Để giám sát sàng lọc covid mười chín kể từ ngày bảy đến ngày mười tháng mười một.
Đối tượng xét nghiệm gồm 30 đại diện hội gia đình và 30 người lao động.
Tại các cửa hàng ăn uống trên địa bàn toàn thành phố.
Thưa quý vị và các bạn, tình hình dịch bệnh thời gian này đang trở nên căng thẳng trở lại.
với hàng loạt các ổ dịch phức tạp với lượng lớn ca mắc mới mỗi ngày.
Trước tình trạng này, không ít địa phương đã phải thay đổi cấp độ dịch.
Mới đây nhất, trước những diễn biến mới hết sức phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Chủ tịch tỉnh Sóc Trăng quyết định nâng cấp độ dịch tại thành phố Sóc Trăng từ ngày 10 tháng 11.
Theo đó, từ ngày mười tháng 11, điều chỉnh cấp độ dịch của thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Từ cấp 2 nguy cơ trung bình lên cấp 3 nguy cơ cao.
Chủ tịch ubnd tỉnh Sóc Trăng giao lãnh đạo thành phố Sóc Trăng.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín tương ứng với cấp độ dịch mới điều chỉnh.
Thống kê đến chiều ngày 7 tháng 11, tỉnh Sóc Trăng đã ghi nhận tổng số 7.279 ca mắc covid mười chín.
Trong đó, địa phương có số ca mắc cao nhất là huyện Trần Đề với 2.318 ca, kế đó là thị xã Vĩnh Châu 1.127 ca.
Đến nay đã điều trị khỏi 4.493, có 55 trường hợp tử vong, hiện đang cách ly điều trị 2.731 ca.
Về độ phủ vaccine phòng covid mười chín.
Sóc Trăng đã tiêm hơn 900.000 liều, trong đó số người đã tiêm mũi 1 đạt trên 87% và tiêm đủ hai mũi đạt trên 17%.
Trẻ dưới 18 tuổi được tiêm một mũi hơn 25 em.
Hiện tỉnh này đang triển khai đợt tiêm vaccine thứ 8 cho người dân trong tỉnh.
Tại buổi làm việc với các địa phương trên địa bàn tỉnh trong chiều ngày 7 tháng 11.
Ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch UBND tỉnh, chỉ huy trưởng Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Sóc Trăng.
Đã yêu cầu các địa phương cố gắng kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Thời tăng cường các chốt kiểm soát để ngăn chặn các nguồn lây từ bên ngoài.
Bên cạnh đó thì tiếp tục thực hiện test nhanh tại các khu vực có nguy cơ cao.
Để sàng lọc cộng đồng và các trường hợp từ ngoài tỉnh vào địa bàn.
Chủ tịch ubnd tỉnh cũng đề nghị thực hiện test nhanh 3 ngày một lần tại các đơn vị cơ quan.
Ngành y tế hướng dẫn, tập huấn cho các cơ quan tự test nhanh, sàng lọc.
Kính thưa quý vị, từ những thông tin trên ta có thể thấy hiện nay tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn ra vô cùng phức tạp.
Với những diễn biến khó lường khi số ca lây nhiễm cộng đồng đang ngày càng tăng cao.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng.
Mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức tự giác trong phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện đúng đủ những khuyến cáo của Bộ Y tế và đừng quên cập nhật tin tức về dịch bệnh.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.